Với chủ đề nghệ thuật Lời hẹn miền thổ cẩm, tối ngày 16 tháng 12 tại thành phố Kon Tum đã diễn ra lễ bế mạc Tuần Văn hóa Du lịch Kon Tum lần thứ tư năm 2018.
Trong 3 ngày diễn ra sự kiện, người dân và du khách đã được tham quan và thưởng lãm nhiều hoạt động văn hóa đa sắc màu đến từ các dân tộc của năm tỉnh Tây Nguyên và các tỉnh Tây Nam Bộ.
Đặc biệt du khách còn được xem tái hiện lại và trình diễn các nghề thủ công truyền thống, mô phỏng một cách khái quát về đặc trưng văn hóa, tín ngưỡng dân gian của các dân tộc. Khi mình đến đây cảm nhận đầu tiên của
với chủ đề nghệ thuật lời hẹn miền thổ cẩm tối ngày mười sáu tháng mười hai tại thành phố con tum đã diễn ra lễ bế mạc tuần văn hóa du lịch con tum lần thứ tư năm hai nghìn mười tám
Cũng trong tuần lễ văn hóa du lịch năm nay, tỉnh Kon Tum đã tổ chức gặp gỡ, trao đổi cơ hội hợp tác đầu tư với hơn 40 doanh nghiệp đến từ Hàn Quốc và các tỉnh lân cận.